Công an quận Bình Tân, công an tp Hồ Chí Minh tạm giữ 7 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhà hàng 279 trên đường Bình Long, phường Bình Hưng Hòa A.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 11 đối tượng tại hai phòng hát karaoke có nghi vấn sử dụng ma túy.
Tại đây công an đã thu giữ trên 5 gram ma túy tổng hợp và một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Bảy đối tượng đã bị tạm giữ để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng Lưu Văn Nhượng bị công an huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận bắt quả tang.
Khi điều khiển xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 86C 69453 vận chuyển pháo hoa nổ từ biên giới Campuchia về xã Vũ Hòa, huyện Đức Linh.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện biển số xe 86C 69453 là biển số giả, được đối tượng tinh vi dán chồng lên biển số xe khác.
Kiểm tra bên trong xe phát hiện 22 bao tải, bên trong có chứa 400 hộp pháo hoa loại 49 ống phóng.
Hộp pháo hoa nổ loại 100 ống phóng và 18 bịch pháo bi, tổng trọng lượng khoảng 849 kg.
Từ lời khai của đối tượng, tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà đối tượng Nguyễn Ngọc Tuấn.
Tiếp tục phát hiện thu giữ thêm 93 hộp pháo hoa nổ, 3 bịch pháo bi với tổng trọng lượng 183 kg.
Số pháo hoa này là của Hồ Thị Thu Hường mua của Nhượng, sau đó cất giấu tại nhà Tuấn.
Tổng trọng lượng pháo thu giữ được ở hai địa điểm là trên 1 kg.
Hiện công an huyện Đức Linh đã tạm giữ 4 đối tượng để điều tra.
Đại diện công ty Toyota Sông Lam thành phố Vinh cho biết tại công ty vừa xảy ra vụ nổ bình dầu thải.
Khiến một công nhân bị thương nặng.
Theo camera an ninh ghi lại, vụ nổ xảy ra vào khoảng hơn 11 giờ cùng ngày.
Tại khuôn viên xưởng của công ty Toyota Sông Lam.
Thời điểm trên, một công nhân đang gò hàn thì có hai người tiến lại gần đứng xem.
Một lúc sau hai người này rời đi, người thợ hàn tiếp tục làm việc thì bất ngờ xảy ra vụ nổ.
Vụ việc đã.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa tống đạt quyết định.
Khởi tố thực hiện lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Ông Bạch Việt Mến, bí thư Đảng ủy xã Bình Thành, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết quả điều tra trong thời gian từ tháng 1 năm 2011 đến tháng 10 năm 2013.
Ông Bạch Việt Mến, khi đó là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Cây Dương, huyện Phụng Hiệp.
Đã trực tiếp ký hồ sơ, lựa chọn đối tượng chủ tọa các cuộc họp bình xét.
Thay mặt Ủy ban nhân dân thị trấn Cây Dương ký 3 tờ trình đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Phụng Hiệp.
Phê duyệt danh sách cho 108 đối tượng được bình xét mua trả chậm nền nhà.
Trong cụm dân cư vượt lũ thị trấn Cây Dương.
Trong đó có 40 trường hợp tương ứng với 40 nền được đề nghị phê duyệt cấp nền không đúng đối tượng.
Sai quy định, gây thiệt hại cho tài sản nhà nước hơn 2 tỷ đồng.
Ông Mến là bị can thứ tư bị bắt tạm giam trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại cụm dân cư vượt lũ, thị trấn Cây Dương.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử nhóm thanh thiếu niên gồm Nguyễn Hoàng Quốc Khánh.
Và 8 bị cáo khác cùng chú quận Thanh Khê về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, Khánh và 8 bị cáo đang uống nước mía tại khu vực đường Như Nguyệt.
Phường Thuận Phước, quận Hải Châu thì gặp nhóm của Nguyễn Đăng Gia Kiệt đi ngang qua.
Kiệt có hành vi khiêu khích nhóm của Khánh nên Lê Hoàng Gia Bảo.
Trong nhóm Khánh đã kích động và xúi giục cả nhóm cầm theo hung khí đi trả thù.
Nhóm của Khánh và Bảo đã dùng gạch đá, gậy gộc đánh và ném khiến nhóm của Kiệt đều bị thương tích từ 1 đến 8.
Được biết, 9 bị cáo đưa ra xét xử thường xuyên vi phạm pháp luật.
Các bị cáo được tại ngoại nhưng vẫn tiếp tục gây án chém người.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt 9 bị cáo mức án từ 2 năm đến 6 tháng tù.
Hai năm 6 tháng tù đến 4 năm tù cùng về tội giết người.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tổ chức xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nay Y Blang.
Chú huyện Buôn Bưng Bê, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng vào năm 2019, Nay Blang tham gia tổ chức Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Là tổ chức phản động núp bóng tôn giáo để tập hợp lực lượng chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc, kích động ly khai tự trị.
Nay Y Blang đã tổ chức tụ tập nhóm họp cầu nguyện trái phép, cung cấp thông tin sai sự thật về tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Tại huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, vu cáo xuyên tạc chính sách tôn giáo, xâm phạm lợi ích của nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại phiên tòa, bị cáo Y Blang đã thừa nhận khai rõ hành vi phạm tội của bản thân.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nay Blang 4 năm 6 tháng tù giam.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tổ chức xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nay Y Blang.
Trú tại Buôn Mưng Bê, xã Ia Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo có trạng năm 2019, nay Y Blang tham gia tổ chức Hội Thánh Tin Lành.
Đấng Christ Tây Nguyên là tổ chức phản động núp bóng tôn giáo để tập hợp lực lượng.
Chia rẽ khối đoàn kết dân tộc, kích động ly khai tự trị.
Nay Y Blang tổ chức tụ tập nhóm họp cầu nguyện trái phép, cung cấp thông tin sai sự thật.
Về tự do tín ngưỡng tôn giáo tại huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Vụ cáo xuyên tạc chính sách tôn giáo, xâm phạm lợi ích của nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tại phiên tòa, bị cáo Y Blang đã thừa nhận và khai rõ hành vi phạm tội của bản thân.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nay Y Blang 4 năm 6 tháng tù giam.
Với hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, Đồng Minh Chính.
Chủ tịch Ubnd xã Thụy Trường, Nguyễn Mậu Tuyến, Phó Chủ tịch Ubnd xã Thụy Trường.
Và Bùi Anh Bính, nguyên cán bộ địa chính xã Thụy Trường, huyện Thái Thụy.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Và Môi trường Công an tỉnh Thái Bình ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường công an tỉnh.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Mai Văn Bấn về tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Bấn đã khai thác tài nguyên khi không được cấp phép, gây thiệt hại về tài sản nhà nước hơn 1 tỷ đồng.
Mở rộng vụ án, cơ quan điều tra xác định từ tháng 4 năm 2023 đến tháng 7 năm 2023.
Chính Tuyến và Bính đã không chỉ đạo kịp thời và thực hiện các biện pháp ngăn chặn để Bấn có hành vi.
Thuê người múc vận chuyển đất và hút cát khoáng sản trái phép gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Sĩ Toàn, trú tại 11 Đặng Chiêm, phường Hương Sơ, tp Huế.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
lực lượng công an xác định từ tháng một năm hai nghìn hai mươi hai đến tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Trong thời gian này, Toàn thường đưa ra thông tin gian dối về tài sản của bản thân.
Và lôi kéo nhiều người cùng tham gia góp hụi với những dây hụi góp với số tiền lớn từ 2 triệu.
Cho đến 5 triệu đồng mỗi ngày. Nhưng khi người góp hụi đến hạn bốc hụi thì Toàn hứa hẹn nhiều lần.
Và không trả. Ngoài ra, Toàn còn tham gia góp hụi tại các chủ hụi khác, sau đó xin bốc hụi trước.
Với số tiền lớn từ 300 triệu.
Cho đến 500 triệu đồng. Nhưng khi bốc hụi xong thì Toàn không đóng hụi tiếp mà chiếm đoạt.
Với số tiền trên. Và với thủ đoạn này, tổng số tiền Toàn đã chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân.
Là hơn 5 tỷ đồng.
Thực hiện chót lọt 8 vụ trộm cắp xe máy tại nhiều địa bàn trong tỉnh Nghệ An.
Hoàng Văn Tông sinh năm 1987, trú tại thị xã Cửa Lò, đã bị công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Bắt giữ để điều tra.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận lợi dụng sự sơ hở của.
Người dân, từ năm 2023 đến nay, đối tượng đã thực hiện 8 vụ trộm cắp tài sản là xe máy.
Tại các huyện Tương Dương, Diễn Châu, Nghi Lộc và thành phố Vinh. Hiện công an huyện Tương Dương đã thu hồi.
Được ba xe máy và đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Còn tại Hưng Yên, Công an huyện Văn Giang phối hợp cùng Công an xã Long Hưng tiến hành kiểm tra.
Tại khu vực trước cổng và trong sân nhà của Nguyễn Văn Khởi ở thôn Như Phượng Hạ, xã Long Hưng.
Huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên đã phát hiện trước cổng và trong sân nhà.
Của Khởi có nhiều xác pháo bằng giấy báo. Qua quá trình làm việc, Khởi đã khai nhận là.
Người đốt quả pháo nổ tự chế ở khu vực cổng nhà vào sáng ngày 23 tháng 1 năm 2024. Cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an huyện Văn Giang đã ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Khởi. Kết quả.
Thu giữ gồm 7,8 kg pháo nổ, 1,2 kg thuốc pháo nổ và một số vật chứng khác liên quan đến việc sản xuất pháo.
Với hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp.
Quý hiếm và tội buôn bán hàng cấm, Hồ Văn Mạnh và Trần Thị Ngọc cùng trú tại xã Đô Thành.
Huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam. Trước đó tại xóm Ngọc Sơn, xã Đô Thành.
Huyện Yên Thành, lực lượng công an đã kiểm tra và phát hiện hai đối tượng Hồ Văn Mạnh và Trần Thị Ngọc.
Có hành vi cất giữ 110 bao tải các loại có chứa vẩy tt với tổng khối lượng gần 2.900 kg.
Trị giá hơn 14 tỷ đồng. Tại thời điểm kiểm tra, hai đối tượng không xuất trình được giấy tờ liên quan.
Đến nguồn gốc xuất xứ của số hàng nói trên. Qua đấu tranh, đối tượng Mạnh khai nhận mua vẩy tê tê.
Từ nước ngoài về cất giấu tại nhà Trần Thị Ngọc, sau đó phân loại và làm sạch với mục đích bán kiếm lời.
Tin an ninh trật tự, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa tạm giữ 7 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức.
Sử dụng, tàng trữ trái phép chất ma túy. Trước đó, qua công tác nắm tình hình và bằng các biện pháp.
Nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Bình Tân phối hợp với công an.
Phường Bình Hưng Hòa A ập vào kiểm tra nhà hàng 279 trên đường Bình Long, phường Bình Hưng Hòa A.
Phát hiện 11 đối tượng tại hai phòng hát karaoke nghi vấn sử dụng ma túy. Tại đây thu giữ gần 5,8 gram.
Ma túy tổng hợp và một số dụng cụ sử dụng ma túy. Sau khi củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ.
Công an quận Bình Tân đã ra quyết định tạm giữ 7 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.